Tại Hội thảo quốc gia vượt qua khủng hoảng phát triển bền vững ngành hàng không Việt Nam.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam và Viện Kinh tế Xã hội và Công nghệ tổ chức ngày 26 tháng 11.
Các nhà quản lý chuyên gia đều cho rằng thị trường hàng không bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Có thời điểm dù không bay nhưng vẫn trang trải chi phí cố định nên dẫn đến lỗ nặng nề.
Dự kiến hàng không phải mất tới 3 năm mới phục hồi như năm 2010.
Tình trạng này cho thấy cần có giải pháp giúp thị trường hàng không phát triển một cách bền vững.
Theo các hãng hàng không thì thị trường nội địa tuy có phục hồi nhưng giá vé lại giảm mạnh.
Thị trường quốc tế đóng băng, tập trung chủ yếu là các chuyến bay đưa công dân hồi hương.
Với đà suy thoái kinh tế và tâm lý lo ngại khiến ngành hàng không lâm vào tình trạng sụt giảm dòng tiền nghiêm trọng.
Vì vậy, doanh nghiệp hàng không rất cần nguồn lực tài chính để tiếp tục hoạt động.
Vay cái gói vay gọi là cái vay tái cấp vốn thông qua cái hồ sơ tín dụng.
Chúng tôi đảm bảo về cái phương án kinh doanh khả thi, phương án có tài sản bảo đảm để được vay.
Và sau đó thì ngân hàng thương mại sẽ dùng cái bộ hồ sơ là cái bộ hồ sơ tín dụng đấy để xin tái cấp vốn từ ngân hàng nhà nước.
Thì với cái gói đấy thì cái lãi suất nó sẽ được ưu đãi và cái mục tiêu là gì để hỗ trợ khó khăn trong ngành hàng không.
Theo một số chuyên gia, các hãng hàng không Việt cần được cứu và nhà nước cần có trách nhiệm như hỗ trợ cấp vốn, lãi suất.
Các hãng hàng không cần chung sức đồng lòng để vượt qua đại dịch.
Cục Hàng không đang phối hợp với các hãng nghiên cứu trình chính phủ mở lại chuyến bay quốc tế đến nước ta với mục tiêu kiểm soát dịch bệnh, không mở cửa ào ạt hay vì kinh tế mà bỏ qua dịch bệnh.
Chúng tôi vẫn đã, đang và tiếp tục nghiên cứu các phương án để báo cáo lên Bộ, lên Chính phủ để sớm có thể đưa cái phương án khai thác trở lại hoạt động bay quốc tế trong thời gian mà sớm nhất có thể.
Đề nghị Chính phủ, Quốc hội tiếp tục.

Các chuyên gia cho rằng cần kích hoạt thị trường nội địa hàng không cũng như du lịch, tạo nên sức cầu nội địa.
Đồng thời, các hãng hàng không cần chứng minh với ngân hàng ngành hàng không là mũi nhọn về kinh tế, hứng chịu thiệt hại nhiều nhất.
Nhưng lúc đứng dậy cũng phải là đầu tiên và cần được phát triển bền vững.